Theo số liệu của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, tính từ đầu năm 2020 đến nay.
Cả nước đã ghi nhận gần 113.000 ca mắc sốt xuất huyết và hiện chưa có dấu hiệu dừng lại.
Đáng chú ý là có nhiều ca bệnh rất nặng, phải thở bằng máy và lọc máu.
Trong vòng một tháng qua thì mỗi tuần cả nước có khoảng 5.000 ca mắc mới sốt xuất huyết.
Trong đó có khoảng 3.000 người phải nhập viện điều trị nội trú.
Theo Cục Y tế Dự phòng, tuy so với cùng kỳ năm 2019, số ca mắc mới và tử vong đều giảm.
Nhưng những số liệu này vẫn ở mức rất cao và hiện vẫn chưa có bất kỳ tín hiệu nào cho thấy dịch sẽ giảm trong năm 2021 tới.
Tuy mưa đã không còn nhiều ở một số địa phương, nhưng ô nhiễm môi trường, vệ sinh kém vẫn khiến cho các tác nhân gây bệnh phát triển.
Chỗ nó gần cống á, cái là muỗi nó bay vô mà bỏ mùng rồi mà vẫn bị.
Đáng chú ý, có nhiều.
Bệnh rất nặng, sốt cao liên tục, phải lọc máu, thở máy.

Có những biểu hiện nó xấu hơn, người ta đến viện thì chúng tôi kiểm tra ra đã rất nhiều.
các bệnh viện đều giảm nhiều vào trẻ nhỏ
Người dân cần tăng cường vệ sinh nhà cửa, tiến hành phun xịt muỗi, diệt lăng quăng, bọ gậy để đề phòng bệnh.